Ngày đầu tiên người dân thủ đô Hà Nội trở lại với nhịp sống thường ngày.
Sau thời gian thực hiện lệnh cách ly theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Vâng, và cuộc sống của người dân có những thay đổi như thế nào?
Sau quyết định nới lỏng cách ly xã hội.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Nhịp sống đã phần nào trở lại như những ngày bình thường trước đây.
Và đặc biệt niềm vui đến với những cửa hàng đã phải đóng cửa quá lâu vì dịch bệnh.
Và hãy cùng chúng tôi cảm nhận niềm vui ấy trong ngày đầu tiên áp dụng nới lỏng giãn cách xã hội.
Đường phố trở nên đông đúc hơn, sinh khí cuộc sống đã dần trở lại.
Trong các hoạt động trao đổi và buôn bán hàng hóa.
Quyết định nới lỏng cách ly xã hội đã giúp cho nhịp sống tươi sáng hơn.
Sau những ngày cả xã hội phải dừng lại vì đại dịch.
Đến thời điểm hiện tại, nhiều nhà hàng quán ăn đã mở cửa và bắt đầu hoạt động kinh doanh của mình.
Mặc dù lượng khách còn ít nhưng đây cũng là một sự khởi đầu mà rất nhiều người mong ngóng.
Cửa hàng em phải ngừng kinh doanh mất một tháng thì nói chung là cũng khó khăn.
Mình rất vui hôm nay ở cửa hàng vì Việt Nam mình cũng chiến thắng được dịch bệnh này.
Mình hy vọng là dịch bệnh sẽ hoàn toàn hết và cả kinh doanh sẽ đều đặn lại như bình thường như trước.
Hôm nay là ngày đầu tiên chúng tôi cùng với cả bà con hàng phố là được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên thì là khách khứa vẫn còn rất là vắng.
Thời gian cách ly thì buôn bán thì nó êm.
nếu mà xong thì xong
Nhiều. Nếu mà.
Sau hết cách ly này mà mọi người được ra đường đấy thì chắc là buôn bán này nó sẽ đắt hàng hơn.
Dịch bệnh thì thành phố mình thì làm tốt rồi thì chắc là sẽ ổn thôi.
Sẽ mong mọi thứ nó dần như ngày xưa.
Một số cửa hàng thì lùi lại ngày mở cửa để có thêm thời gian chuẩn bị mua sắm nguyên vật liệu.
Lúc này họ cũng đang rất khẩn trương để có thể nhanh chóng hoạt động.
Và tất nhiên không quên thực hiện những biện pháp bảo vệ bản thân trong phòng dịch.
Thời gian vừa qua nghỉ hàng do dịch bệnh thì là.
Gia đình chúng tôi thì là chấp hành vui vẻ và coi như là mong muốn là coi như là được bán hàng trở lại.
Để cho mọi người có công ăn việc làm, rửa dọn nhà cửa sạch sẽ, bán hàng thì đeo khẩu trang đầy đủ.
Dù có nhiều khó khăn nhưng người dân nói chung và các hộ kinh doanh nói riêng.
Đều mang tâm lý phấn khởi khi đại dịch phần nào được ngăn chặn.
Và có thể bắt đầu quay trở lại cuộc sống thường nhật.